Tối ngày 23 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam công bố thêm 22 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Ngoài các trường hợp liên quan đến ổ dịch cũ, Hà Nam ghi nhận chùm ca bệnh mới gồm 9 trường hợp ở xã Nhân Bình và Nhân Nghĩa của huyện Lý Nhân liên quan đến ca F0 ở Bệnh viện Phụ sản Nam Định.
Báo cáo điều tra dịch tễ cho biết, ngày 14 tháng 11, chị NTL đến Bệnh viện Phụ sản Nam Định sinh con. Đến 20 tháng 11, về nhà tại xã Nhân Bình, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Tối ngày 20 tháng 11, gia đình chị gái là NDP gồm vợ chồng và ba con đến thăm chị NTL, sau đó cùng ăn tối.
Trưa ngày 22 tháng 11, chị NTL nhận được tin trong thời gian ở bệnh viện có một người cùng phòng mắc COVID-19. Ngay sau đó, chị NTL đã khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm cùng với các trường hợp có tiếp xúc với chị.
Chín mẫu xét nghiệm ngày 23 tháng 11 cho kết quả dương tính với SARS cov hai.
Qua công tác truy vết, khoanh vùng xác định được 147 trường hợp F1, trong đó có 43 học sinh lớp 6B, trung học cơ sở Nhân Nghĩa, 42 học sinh lớp 6B, trường trung học cơ sở Nhân Bình, 31 học sinh lớp 4A, trường tiểu học Nhân Nghĩa.
Trong ngày 22 tháng 11, cùng với các địa phương khác trên địa bàn tỉnh Hà Nam, tất cả học sinh từ mầm non đến trung học phổ thông của huyện Lý Nhân đã đi học trở lại sau 2 tháng nghỉ học để phòng chống dịch COVID-19.
Để chuẩn bị đón học sinh đi học trở lại, các đơn vị nhà trường đều thực hiện nghiêm việc vệ sinh, tẩy trùng trường, lớp theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế và các cơ quan chuyên môn.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng trang bị bàn đo thân nhiệt và trực tiếp hướng dẫn trẻ rửa tay đúng cách khi bước vào lớp.
Ngày 23 tháng 11, thành phố Hà Nội ghi nhận 250 ca dương tính SARS-CoV-2, trong đó 95 trường hợp ở cộng đồng, 111 trường hợp ở khu cách ly và 44 trường hợp trong khu phong tỏa.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội.
Các ca bệnh phân bố tại 27 quận huyện bao gồm.
Ứng Hòa, Hoài Đức, Bắc Từ Liêm mỗi nơi một ca. Cụ thể, chùm ho sốt thứ phát có thêm
47 ca, chùm sàng lọc ho sốt tăng thêm 36 ca, ổ dịch La Thành, Giảng Võ, Ba Đình tăng thêm 24 ca.
Ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm tăng 14 ca, ổ dịch Phú La, Hà Đông tăng thêm 9 ca.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch tăng thêm 5 ca, chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát tăng thêm 5 ca.
Ổ dịch kho hàng Shopee khu công nghiệp Đại Tư Long Biên tăng thêm 5 ca, ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm tăng thêm 2 ca.
Ổ dịch đường Trần Duy Hưng, Cầu Giấy tăng thêm 1 ca, ổ dịch thôn mới Tốt Động, Chương Mỹ tăng thêm 1 ca.
Ổ dịch Yên Nội, Đồng Quang, Quốc Oai tăng thêm 1 ca.
Riêng 95 ca dương tính SARS CoV 2 cộng đồng được xác định tại Quốc Oai 16 ca, Thường Tín 9 ca, Hoàng Mai 8 ca.
Thanh Xuân, Thanh Trì, Thạch Thất, Long Biên mỗi quận 6 ca, Hai Bà Trưng, Nam Từ Liêm mỗi quận 5 ca.
Thanh Oai, Hà Đông, Đông Anh mỗi nơi 4 ca, Tây Hồ, Đống Đa mỗi nơi 3 ca, Hoàn Kiếm, Phú Đông, Đông Anh mỗi nơi 4 ca.
Tây Hồ, Đống Đa mỗi nơi 3 ca, Hoàn Kiếm, Phú Xuyên, Gia Lâm, Ba Đình mỗi nơi 2 ca, Ứng Hòa, Mê Linh mỗi nơi 1 ca.
Thuộc các chùm ca bệnh ho sốt thứ phát 55 ca, sàng lọc ho sốt 36 ca.
Liên quan các tỉnh có dịch 3 ca, ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm 1 ca.
Cộng dồn trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Hà Nội ghi nhận 8 262 ca mắc covid mười chín, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 3 bốn mươi năm ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 5 217 ca.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành hướng dẫn thực hiện cách ly tại nhà áp dụng đối với đối tượng tiếp xúc gần F1.
Nhưng không áp dụng cho bốn quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Giải thích về chủ trương này, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết bốn quận nội đô lịch sử.
Bao gồm Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng, Đống Đa.
Là khu vực có tầm quan trọng đặc biệt và cần phải áp dụng các biện pháp đặc biệt.
Để bảo vệ an toàn tuyệt đối về an ninh, trật tự cũng như dịch bệnh.
Theo đó, với 4 quận này, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội sẽ đảm bảo công tác cách ly cho các trường hợp F1.
Thành phố Hà Nội cũng cho biết, trên cơ sở tham khảo ý kiến của nhiều chuyên gia và căn cứ tình hình dịch thực tế trên địa bàn.
Với đặc điểm của bốn quận nội thành, việc Hà Nội chưa áp dụng cách ly đối với F1 tại bốn quận lõi.
Là do các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng là nơi tập trung trụ sở của các cơ quan của Đảng.
Nhà nước và có các tổ chức chính trị, xã hội, cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế, các tập đoàn kinh tế lớn.
Bốn quận này cũng là nơi có mật độ dân cư cao, tập trung nhiều hoạt động giao lưu.
Giao thương kinh tế với tần suất cao để phát triển kinh tế xã hội.
Do vậy, đây là khu vực có tầm quan trọng đặc biệt và cần phải áp dụng các biện pháp đặc biệt.
Để bảo vệ an toàn tuyệt đối về an ninh trật tự cũng như dịch bệnh.
Thành phố Hà Nội cũng có chủ trương không điều trị f tại các bệnh viện trung ương và thành phố.
Đặt tại khu vực 4 quận lõi nhằm đảm bảo an toàn cho khu vực này.
Để đảm bảo từng bước thích ứng với dịch bệnh và thận trọng khi tiến hành thực hiện.
Đối với bốn quận lõi của Hà Nội, thành phố tạm thời chưa thực hiện cách ly các trường hợp tiếp xúc gần F1 tại nhà.
Với bốn nhóm đối tượng: người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai, người dưới 18 tuổi, trẻ em.
Áp dụng cách ly tại nhà nếu có đủ các điều kiện theo quy định tại quyết định số 4800 QĐ-BIT của Bộ Y tế.
Các đối tượng còn lại thực hiện cách ly tập trung do Bộ Tư lệnh Thủ đô quản lý.
Hoặc cách ly tự nguyện tại các khách sạn được thành phố cho phép.
Trong thời gian tới, tùy thuộc vào diễn biến của dịch bệnh trên địa bàn.
Thành phố sẽ có những điều chỉnh tổng thể phù hợp nhằm kiểm soát dịch bệnh một cách hiệu quả nhất.
Với phương châm sức khỏe và tính mạng của nhân dân là trên hết.
Sáng ngày 23 tháng 11, ông Bùi Ngọc Ảnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam cho biết.
Trong buổi sáng cùng ngày ghi nhận 7 trường hợp dương tính covid mười chín.
Tất cả trường hợp trên đều là nhân viên quán karaoke trên địa bàn.
Trong đó có 6 người ở chung phòng trọ tại đường Trần Nguyên Hãn, phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ.
Cụ thể, thông tin dịch tễ và lịch trình di chuyển của bệnh nhân HTTD, 19 tuổi, ở trọ tại đường Trần Nguyên Hãn.
Khoảng 18 h ngày 20 tháng 11, đi ăn quán mì gà ở đường Trần Nguyên Hãn.
Ngày 21 tháng 11 đi ăn tại phố bia trên đường Lý Thường Kiệt cùng một số người.
Tương tự, bệnh nhân HTV, 21 tuổi, từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 11, thường xuyên ở tại ba địa chỉ.
Là số 8 Trần Nguyên Hãn, 135 Lê Lợi và karaoke Thiên Đường, đường Lý Thường Kiệt.
Có tiếp xúc trực tiếp với những người ở cùng phòng trọ.
Ngày 21 tháng 11, đi ăn tại quán phố bia trên đường Lý Thường Kiệt cùng những người trong nhà trọ.
Bệnh nhân HTKA, 26 tuổi, chiều ngày 20 tháng 11 uống cà phê Cocro, đường Lê Lợi với bạn cùng phòng trọ.
Chiều 21 tháng 11 đến Viettel Quảng Nam gửi tiền.
Bệnh nhân NTN, 25 tuổi, từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 11, thường xuyên ở tại ba địa chỉ.
Là số 8 Trần Nguyên Hãn, 135 Lê Lợi và karaoke Thiên Đường.
Chiều ngày 20 tháng 11 uống cà phê copro.
Ngày 21 tháng 11 đi chợ thương mại, tối đi ăn tại quán phố bia trên đường Lý Thường Kiệt.
bệnh nhân ttbh hai mươi sáu tuổi đường lý thường kiệt cùng những người trong nhà trọ
chiều hai mươi sáu tuổi chiều ngày mười tám tháng mười một uống cà phê coke pro
Ngày 21 tháng 11 đi ăn tại quán phố bia trên đường Lý Thường Kiệt.
Bệnh nhân IH, 23 tuổi, từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 11 đi làm tại karaoke Paradise.
Số 135 137 đường Lê Lợi, sau đó về số 8 Trần Nguyên Hãn và ngược lại.
Vào khoảng 23 h ngày 21 tháng 11, bệnh nhân đến quán karaoke Paradise làm việc.
Khoảng 3 giờ sáng 22 tháng 11 đến quán phố bia đường Lý Thường Kiệt với các bạn cùng phòng.
Bệnh nhân LTN, 26 tuổi, tối.
Ngày 19 tháng 11 đi làm tại quán Paradise, tiếp xúc với khách và nhân viên tại quán.
Đến khuya về tại 28 Điện Biên Phủ.
Ngày 20 tháng 11, đi làm tại quán Paradise có tiếp xúc với khách và nhân viên.
Ngày 21 tháng 11, đi ăn tại quán phố bia trên đường Lý Thường Kiệt cùng nhóm phòng trọ.
Nhóm bệnh nhân này cùng đi xét nghiệm test nhanh covid mười chín chiều ngày 22 tháng 11 cho kết quả dương tính covid mười chín.
Sau đó xét nghiệm lại bằng PCR khẳng định dương tính.
Tất cả đều tiêm một mũi vaccine, hiện đã được đưa đi điều trị.
Hiện nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Tam Kỳ đã phong tỏa tạm thời các địa điểm liên quan và truy vết các trường hợp F1, F2.